Kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin nhanh sáng ngày hôm nay.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc đối với 24 đối tượng.
Đây là các đối tượng trong đường dây đánh bạc và đánh bạc trên mạng internet thông qua trang web fxx88.com vừa bị triệt xóa cách đây vài ngày.
Cùng với đó là quyết định khởi tố bị can về hành vi đánh bạc đối với 10 đối tượng.
Trước đó, cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an và công an các đơn vị địa phương.
Khám phá chuyên án tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên mạng internet thông qua trang web fxx88.com, đặt hệ thống máy chủ và quản lý tại nước ngoài.
Số tiền đánh bạc huy động lên đến hơn 30.000 tỷ đồng với hàng trăm nghìn tài khoản. Đây là con số khủng nhất từ trước đến nay.
Với hành vi cố ý gây thương tích, đối tượng Nguyễn Thanh Dầu, 25 tuổi, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ tạm giữ hình sự.
Và sáng ngày 26 tháng 4, Giàu một tay điều khiển xe máy, một tay cầm dao đâm trúng vùng hông bên phải ông Lê Văn Khiêm rồi rời khỏi hiện trường.
Ông Khiêm đã gọi điện thoại cho đại úy Nguyễn Minh Nhật là cảnh sát khu vực để báo tin. Đại úy Nhật đến hiện trường giải quyết vụ việc và xác định Dầu là người gây án nên tìm đến nhà.
Đại úy Nhật mời Dầu về trụ sở làm việc nhưng đối tượng không chấp hành. Dầu đã bất ngờ lấy dao bấm trong người đâm vào vùng bụng và bên nách đại úy Nhật gây thương tích.
Gây án xong, Dầu bỏ trốn, đến chiều cùng ngày thì ra đầu thú. Ông Khiêm bị đâm phải khâu 10 mũi, còn đại úy Nhật thương tích nặng ở vùng bụng và vùng nách.
Đến nhà con nợ để đòi nhưng không được, ba đối tượng đã khống chế vợ của con nợ để cướp tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Quốc, tỉnh Giang đã hoàn tất hồ sơ, chuyển viện kiểm sát đề nghị truy tố Phạm Tuấn Anh, Lê Huỳnh Hiếu và Phan Nhật Em về hành vi cướp tài sản.
Ngày 13 tháng 3, ba đối tượng đến nhà anh Võ Văn Hiệp, chú tại huyện Phú Quốc để đòi tiền nợ.
Khi đến nơi, do không có anh Hiệp ở nhà nên cả ba đã yêu cầu chị Tống Thị Hồng Thấm là vợ của anh Hiệp gọi chồng về để giải quyết nợ nần nhưng không được.
Tuấn Anh liền giật điện thoại của chị Thấm đang cầm và kêu Hiếu lấy chiếc xe mô tô nhãn hiệu SH1 của chị Thấm đang đỗ ở trong nhà để trừ nợ.
Do bị chủ nhà phản đối quyết liệt nên Tuấn Anh và Nhật Em đã dùng vũ lực ngăn chặn chị Thấm để Hiếu dẫn xe đi.
Trên đường về, cả ba đã bị lực lượng công an bắt giữ cùng với tang vật.
Hai đối tượng Lê Minh Điền và Huỳnh Văn Hải đã sử dụng ô tô tải thiết kế lại sàn xe làm hai lớp và giấu thuốc lá ở bên trong để qua mặt cơ quan chức năng trong quá trình vận chuyển thuốc lá nhập lậu.
Tuy nhiên, hai đối tượng đã bị lực lượng phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Sóc Trăng phối hợp với công an huyện Long Phú phát hiện bắt quả tang.
Vào khoảng 23 h 45 phút ngày 27 tháng 4, trên tuyến quốc lộ 60 thuộc huyện Long Phú, tỉnh Sóc Trăng, lực lượng công an tiến hành dừng phương tiện ô tô tải do Lê Minh Điền điều khiển, đi cùng là Huỳnh Văn Hải.
Qua kiểm tra, phát hiện trên xe có dấu thuốc lá và lập biên bản tạm giữ gần 1.500 bao thuốc lá nhập lậu nhãn hiệu Hero và Z.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.